Từ góc độ chiến lược và lâu dài, đồng thời hợp tác để đem lại ổn định cho thế giới. Tại buổi gặp cùng Thủ tướng Đức Olaf Scholz, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đề xuất 4 nguyên tắc nhằm khôi phục hòa bình ở Ukraine càng sớm càng tốt và ngăn chặn cuộc khủng hoảng vượt khỏi tầm kiểm soát.
Tân Hoa Xá dẫn lời ông Tập Cận Bình.
Thứ nhất, chúng ta nên ưu tiên duy trì hòa bình, ổn định và không tìm kiếm lợi ích ích kỷ.
Thứ hai, chúng ta nên hạ nhiệt tình hình thay vì đổ thêm dầu vào lửa.
Thứ ba, chúng ta nên tạo điều kiện để lập lại hòa bình và kiềm chế căng thẳng leo thang hơn nữa.
Thứ tư, chúng ta nên giảm tác động tiêu cực đến nền kinh tế toàn cầu và hạn chế ảnh hưởng đến tính ổn định của chuỗi cung ứng và công nghiệp toàn cầu.
Trước đó, Nga đã đánh giá cao các đề xuất kế hoạch hòa bình Ukraine của Trung Quốc.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng Trung Quốc đã đề xuất kế hoạch hòa bình hợp lý nhất cho đến nay để giải quyết xung đột Ukraine.
Ông Lavrov chia sẻ với các phóng viên hồi đầu tháng 4.
Điều quan trọng nhất đối với chúng tôi là kế hoạch hòa bình của Trung Quốc dựa trên phân tích lý do của những gì đang xảy ra.
Và nhấn mạnh cần thiết phải loại bỏ những nguyên nhân gốc rễ này.
Kế hoạch có cấu trúc hợp lý từ tổng thể đến cụ thể.
Nhà ngoại giao hàng đầu của Nga lưu ý thêm, kế hoạch này bị chỉ trích là mơ hồ.
Nhưng đây là một kế hoạch hợp lý mà Trung Quốc đề xuất để thảo luận.
Trong bài phát biểu ngay tối 16 tháng 4, Tổng thống Ukraine Zelensky bày tỏ tin tưởng rằng.
Trung Quốc thực sự có thể giúp khôi phục nền hòa bình công bằng cho Ukraine và sự ổn định trong quan hệ quốc tế.
Ông Zelensky cho biết thêm rằng Ukraine đang chuẩn bị kỹ lưỡng cho hội nghị thượng đỉnh hòa bình toàn cầu đầu tiên.
Ở Thụy Sĩ vào tháng 6 tới và những nỗ lực đang được thực hiện để đảm bảo hội nghị sẽ hiệu quả.
Tổng thống Ukraine đồng thời cảm ơn các nhà lãnh đạo thế giới đã bày tỏ sẵn sàng tham gia hội nghị thượng đỉnh.
Nhà lãnh đạo Ukraine cũng cho biết ông đặc biệt cảm kích Thủ tướng Đức Olaf Scholz vì những tín hiệu từ Bắc Kinh.
Cách đây hơn một năm, Trung Quốc đã đưa ra một bản báo cáo 12 điểm.
Vạch ra những nguyên tắc chung để chấm dứt xung đột Nga-Ukraine nhưng không đi vào chi tiết cụ thể.
Vào thời điểm đó, đề xuất đã được cả Nga và Ukraine hoan nghênh, nhưng Mỹ cho rằng đề xuất đó chỉ dựa trên quan điểm của Nga.
Nga cho biết sẵn sàng tham gia các cuộc đàm phán về Ukraine, nhưng những điều này phải phản ánh thực tế mới trên thực địa.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đưa ra công thức hòa bình riêng.
Kêu gọi chấm dứt chiến sự và Nga rút quân hoàn toàn.
Liên quan đến hòa bình ở Ukraine, Thụy Sĩ sẽ tổ chức một hội nghị về xung đột Ukraine vào tháng 6 tới.
Dựa trên kế hoạch của Tổng thống Zelensky.
Nhưng Nga gọi sáng kiến này là vô nghĩa và khẳng định rằng sẽ thất bại nếu không có Nga tham gia.
Cụ thể, theo hãng tin TASS, ngày 11 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov tuyên bố rằng.
Bất kỳ cuộc đàm phán hòa bình nào về vấn đề Ukraine mà không có sự tham gia của Nga đều là vô nghĩa.
Ông Peskov cho biết, trong cuộc gặp với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko trước đó.
Tổng thống Putin khẳng định Moscow ủng hộ việc nối lại đàm phán với Ukraine.
Tuy nhiên, ông lưu ý rằng các cuộc đàm phán không được nhằm mục đích áp đặt bất kỳ kế hoạch nào không liên quan đến tình hình thực tế.
Cũng theo ông Peskov, các thỏa thuận Istanbul, dự thảo hiệp ước hòa bình mà Nga và Ukraine đã thảo luận hồi tháng 3 năm 2022.
Có thể đóng vai trò là cơ sở để nối lại các cuộc đàm phán, mặc dù đã có nhiều thay đổi kể từ đó.
Ông cũng cho biết Điện Kremlin không cảm thấy phía Ukraine sẵn sàng đàm phán với Nga.
Đại sứ quán Nga tại Berlin cũng cho rằng hội nghị hòa bình cho Ukraine do Thụy Sĩ đăng cai sẽ lãng phí thời gian nếu không có sự tham gia của Nga.
Theo đại sứ quán, Thụy Sĩ đã không mời Nga tham dự sự kiện này và nếu không có sự tham gia của Nga, hội nghị có thể không đạt kết quả cụ thể nào.
Liên quan đến khủng hoảng Nga-Ukraine, trong tuyên bố mới nhất, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov lưu ý.
Các cuộc đàm phán hòa bình trong tương lai giữa Nga và Ukraine có thể cần phải tính đến tình hình thực tế mới.
Theo trang tin The Hindu, phát biểu trước các phóng viên tại cuộc họp báo ngày 12 tháng 4, người phát ngôn Peskov cho biết.
Dự thảo thỏa thuận Nga-Ukraine được đàm phán vào năm 2022 có thể đóng vai trò là điểm khởi đầu cho các cuộc đàm phán trong tương lai.
Nhằm chấm dứt cuộc giao tranh đã kéo dài sang năm thứ ba.
Ông Peskov nhấn mạnh, dự thảo thỏa thuận được thảo luận ở Istanbul vào tháng 3 năm 2022 có thể là cơ sở để bắt đầu đàm phán.
Đồng thời, ông lưu ý các cuộc đàm phán trong tương lai có thể cần phải tính đến tình hình thực tế mới.
Ông Peskov cho hay, đã có nhiều thay đổi kể từ đó, các khu vực mới đã được sáp nhập.
Tháng 9 năm 2022, Tổng thống Nga Putin và những người đứng đầu các vùng lãnh thổ Donetsk, Lugansk, Kherson và Zaporizhia.
Đã ký thỏa thuận về việc các khu vực này sáp nhập Liên bang Nga.
Trước đó, các khu vực này đã tổ chức trưng cầu ý dân về việc sáp nhập Liên bang Nga.
Kết quả trưng cầu được chính quyền các khu vực này công bố, theo đó đa số cử tri đồng ý sáp nhập.
Tuyên bố của người phát ngôn Peskov được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Putin.
Lên tiếng hoài nghi về các cuộc đàm phán hòa bình tiềm năng với Ukraine mà Thụy Sĩ đăng cai vào tháng 6.
Người đứng đầu Điện Kremlin cảnh báo Moscow sẽ không chấp nhận bất kỳ kế hoạch hòa bình nào được đưa ra.
Tổng thống Putin chia sẻ trong cuộc gặp với người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko ở Moscow.
Chúng tôi sẵn sàng phối hợp mang tính xây dựng, nhưng chúng tôi sẽ không chấp nhận bất kỳ nỗ lực nào.
Nhằm thực thi quan điểm không dựa trên thực tế.
Đồng thời cho biết thêm, dự thảo tài liệu về Istanbul có thể làm cơ sở cho việc đàm phán.
Tài liệu được thảo luận ở Istanbul vài tuần sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Và bao gồm các điều khoản về tình trạng trung lập của Ukraine, đặt ra các giới hạn đối với các lực lượng vũ trang của nước này.
Tuy nhiên, kết thúc vòng đàm phán, hai bên không đạt được thỏa thuận nào và các cuộc đàm phán tiếp theo cũng đã sụp đổ.
Về phần mình, Nga luôn phản đối công thức hòa bình của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Trong đó yêu cầu Moscow rút quân, bồi thường cho Ukraine và đối mặt với tòa án quốc tế về hành động của mình.
Tổng thống Putin nhiều lần tuyên bố rằng nước Nga tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine để bảo vệ lợi ích của Nga.
Và ngăn chặn Ukraine gây ra mối đe dọa an ninh lớn cho Nga bằng việc gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trước đó, Tổng thống Putin và người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko đã có cuộc gặp mặt.
Tại cuộc hội đàm, Tổng thống Putin cho rằng quan hệ kinh tế giữa Nga và Belarus phát triển thành công.
Sự tăng trưởng trong những tháng đầu năm nay thậm chí còn nhanh hơn năm ngoái, đa dạng hơn và tăng cường hợp tác.
Ông Putin nhấn mạnh, nhìn chung tình hình đang trên đà phát triển.
Về vấn đề Ukraine, Tổng thống Putin khẳng định Nga chưa bao giờ từ chối giải quyết mâu thuẫn một cách hòa bình.
Hơn nữa, đây là điều mà Moscow muốn làm.
Đề cập hội nghị sắp tới về Ukraine ở Thụy Sĩ, dự kiến diễn ra vào tháng 6 tới.
Tổng thống Putin lưu ý rằng Nga không được mời tham dự sự kiện này.
Mặc dù theo ông không thể đạt được hòa bình nếu không có sự tham gia của Moscow.
Nhà lãnh đạo Nga cho biết thêm, ông sẽ tìm kiếm vai trò trung gian của ông Lukashenko.
Nếu có nhu cầu về các cuộc đàm phán mới.
Ngoài ra, Tổng thống Nga cũng đề cập vấn đề song phương quan trọng.
Sự trở lại trái đất của nữ phi hành gia Marina Vasilevskaya, người Belarus.
Được đưa lên vũ trụ bằng tàu Soyuz MS-25 của Nga tháng trước.
Về phần mình, Tổng thống Lukashenko bày tỏ cảm ơn Moscow đã giúp xuất khẩu sản phẩm của Belarus.
Qua các cảng của Nga.
Hiện Belarus đang sử dụng khoản vay 80 tỷ rúp của Nga dành cho các dự án thay thế nhập khẩu chung.
Liên quan vấn đề Ukraine, nhà lãnh đạo Belarus cho biết.
Ông ủng hộ quan điểm của Nga về vấn đề trung gian hòa giải.
Tổng thống Lukashenko lưu ý rằng thỏa thuận này có những quan điểm hợp lý được Ukraine chấp nhận.
Và nhắc lại rằng Kiev đã đồng ý với những quan điểm đó.
Tổng thống Belarus thêm rằng nếu Thụy Sĩ muốn tổ chức hội nghị về Ukraine mà không có Moscow và Minsk.
Thì các nước tham gia chỉ có thể nhất trí về việc gia.
Leo thang. Ông Lukashenko khẳng định Belarus ủng hộ quan điểm của Nga về tiến trình hòa bình.
Tổng thống Belarus nhấn mạnh, tới hôm nay đã có tất cả mọi thứ để ngồi xuống và đàm phán.
Nếu họ không muốn thì tại sao vậy?
Nếu phương Tây họ muốn nói về hòa bình, thì ở Ukraine đã vang lên những tiếng nói về hòa bình.
Dự kiến trong ngày 12 tháng 4, hai nhà lãnh đạo tiếp tục hội đàm và tham gia các sự kiện.
Nhân ngày du hành vũ trụ, kỷ niệm ngày thực hiện thành công chuyến bay đưa người đầu tiên trên thế giới.
Nhà du hành Yuri Gagarin vào vũ.
Đến đây chương trình của chúng tôi xin phép được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.